Trong đợt hỗ trợ gạo cứu đói năm nay, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn được cấp hơn 32 tấn gạo để giúp đỡ cho trên 280 hộ dân với gần 1.200 nhân khẩu đang thiếu đói mùa giáp hạt.
Do số lượng nhân khẩu cần hỗ trợ gạo khá lớn nên huyện Bắc Nẵm đã chủ động rà soát, thống kê từ cơ sở, bảo đảm hỗ trợ đúng người, đúng đối tượng.
Việc cấp gạo cứu đói mùa giáp hạt là việc làm kịp thời, thể hiện sự quan tâm của Đảng, Nhà nước đến những đối tượng khó khăn ở vùng sâu, vùng xa, giúp bà con vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.